Chính vì vậy, mỗi bậc phụ huynh cần chăm sóc, gần gũi, lắng nghe, chia sẻ, chăm lo sự phát triển tinh thần và thể chất cho mỗi đứa trẻ.
Có như vậy các em mới có nền tảng vững chắc để chống lại những cạm bẫy trong cuộc sống.
Sáng ngày 25 tháng 7, Công an thành phố Cần Thơ và công ty trách nhiệm hữu hạn Vinataba Philip Morris.
Phối hợp thực tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ năm hai nghìn.
Tọa lạc trên quốc lộ 1, phường Ba Láng, quận Cái Răng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Vinataba Philip Morris chuyên sản xuất cung cấp thuốc lá trong nước và xuất khẩu.
Luôn có trữ lượng hàng hóa lớn và là đơn vị có nguy cơ cháy cao do nguyên liệu sản xuất là vật liệu dễ cháy.
Tình huống cháy được đặt ra, mạng điện gặp sự cố chập mạch dẫn đến cháy.
Tại thời điểm xảy ra cháy, hệ thống báo cháy của cơ sở đang trong giai đoạn bảo trì.
Nên không phát hiện dẫn đến cháy lớn, có 10 người cần được giải cứu. Khi phát hiện đám cháy, lực lượng chữa cháy.
Cơ sở lập tức báo động cắt điện khu vực cháy, sử dụng phương tiện chữa cháy tại chỗ để chữa cháy, hướng dẫn mọi người thoát ra ngoài bằng các lối thoát hiểm.
Và thông tin cho các lực lượng có liên quan.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Cần Thơ.
Công an quận Cái Răng đã điều trên 10 xe, trong đó có xe chỉ huy, xe chữa cháy, xe cứu nạn cứu hộ.
Các phương tiện nghiệp vụ và hơn 90 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai đội hình chữa cháy.
Tìm kiếm cứu nạn cứu hộ các nạn nhân, di dời tài sản.
Sau hơn 15 phút phối hợp chặt chẽ nghiêm túc giữa các lực lượng, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Sự phối hợp giữa các lực lượng trong xử lý tình huống đảm bảo yêu cầu kế hoạch đề ra.
Sáng ngày 25 tháng 7 tại Nghĩa trang Liệt sĩ huyện Hòn Đất, tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Kiên Giang và chỉ huy các lực lượng vũ trang.
Tổ chức lễ truy điệu, an táng 20 hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện, chuyên gia Việt Nam hy sinh tại Campuchia đợt 25 năm 2000.
Lễ truy điệu an táng hài cốt liệt sĩ lần này được tổ chức nhân kỷ niệm 75 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27.

Đảng bộ, quân và dân tỉnh Kiên Giang trân trọng tổ chức các hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
Tri ân các anh hùng liệt sĩ, thương binh, bệnh binh, gia đình có công với cách mạng.
Đã hy sinh cả cuộc đời mình.
Hoặc mất mát một phần thân thể, sức khỏe của mình cho độc lập tự do của Tổ quốc và hạnh phúc của dân tộc.
Mùa khô 2021-2022, đội K92 Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh tìm kiếm quy tập được 202 hài cốt liệt sĩ.
Tất cả không xác định được danh tính.
Trong đó 20 hài cốt quy tập ở tỉnh Campuchia và tỉnh Cô Công, Vương quốc Campuchia.
Và 182 hải cốt liệt sĩ quy tập địa bàn trong tỉnh.
Từ năm 2001 đến nay, khi thực hiện hiệp định giữa Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và chính phủ Vương quốc Campuchia.
Trên địa bàn bốn tỉnh Campuchia, Kep, Sihanouk, Kokong, Vương quốc Campuchia.
Đội K92 đã tìm kiếm quy tập được 2.080 hài cốt liệt sĩ, quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam.
Đưa về nước an táng tại các nghĩa trang liệt sĩ trong tỉnh.
Đây là sự thể hiện lòng biết ơn sâu sắc và thực hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa.
Sự quyết tâm cao của lãnh đạo tỉnh ủy, ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Trong giải quyết chính sách tồn đọng sau chiến tranh.
Tại lễ truy điệu, đồng chí Nguyễn Lưu Trung, tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đọc điếu văn bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với sự hy sinh cao cả của các anh hùng liệt sĩ.
Đã cống hiến trọn đời mình cho độc lập tự do của Tổ quốc.
Và những người con ưu tú của đất nước đã ngã xuống trên chiến trường Campuchia.
Vì tình hữu nghị quốc tế cao cả để giúp nước bạn Campuchia thoát khỏi họa diệt chủng.
Và bảo vệ sự bình yên của Tổ quốc.